Giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, Huỳnh Tiến Thịnh sinh năm 1985.
Trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm ra quyết định khởi tố để điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã tiến hành khởi tố và thi hành lệnh tạm giam đối với Huỳnh Tiến Thịnh.
Để điều tra về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Cụ thể vào tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của gia đình bị hại.
Về việc cháu gái sinh ngày 30 tháng 12 năm 2009, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đã bị Thịnh xâm hại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiếp tục thu thập đủ chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của Thịnh đủ yếu tố.
Để cấu thành tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi và đã quyết định bổ sung các quyết định khởi tố về hành vi này.